Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với khu vực Đông Bắc Bộ trong thời đoạn 3 ngày tới.
Thời tiết chủ đạo sẽ là trạng thái sương mù nhẹ vào đêm và sáng sớm.
Đồng thời có thể đi kèm mưa phùn do gió đông nam ẩm tầng thấp mang hơi ẩm từ biển vào.
Ban ngày thời tiết phổ biến ít mưa, trưa chiều trời hửng nắng ấm.
Nhiệt độ trong những ngày tới có xu hướng gia tăng nhẹ.
Giao động từ 17 đến 27 độ, có nơi cao hơn.
Tương tự trong 3 ngày tới, tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Cũng chỉ lác đác có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Trưa chiều đôi lúc hưởng nắng yếu, với nhiệt độ cao nhất ngày đạt ngưỡng 25 hai mươi tám độ.
Riêng khu vực Tây Bắc là Lai Châu, Điện Biên có nơi lên tới trên 29 độ.
Lui xuống khu vực Trung Bộ, trong những ngày tới.
Thời tiết chủ yếu là có mưa rào nhẹ vài nơi và có sương mù trong thời đoạn ngắn vào lúc sáng sớm.
Do vậy không có quá nhiều ảnh hưởng đến các hoạt động ngoài trời của bà con nơi đây.
Tương tự như khu vực Bắc Bộ.
Nhiệt độ tại Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng tăng nhẹ lên ngưỡng.
Từ 18 đến 29 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối, ban ngày có nắng nhiều.
Với nhiệt độ trưa chiều giao động từ 28 đến 31 độ.
Thời tiết nhìn chung khá thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây.
Vùng cao Tây Nguyên vẫn tiếp tục duy trì tiết trời khá ổn định.
Phổ biến là không mưa, ngày nắng.
Chỉ riêng khoảng từ ngày 12 sang đến ngày 13 tháng 3.
Khả năng là khu vực sẽ có mưa rào và rông xuất hiện vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông, bà con nên cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Có thể tiềm ẩn đi kèm như lốc xoáy và gió mạnh.
Nền nhiệt tại đây vẫn duy trì ở mức là 17 ba mươi ba độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Cũng chỉ có đêm ngày 12 là có mưa rông diện rải rác.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh.
Những ngày khác, khu vực chỉ có mưa vài nơi.
Còn ban ngày tại đây có nắng nhiều.
với nhiệt độ trưa chiều giao động từ 32 đến 35 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nắng nóng cục bộ.
Khi nhiệt độ có thể vượt ngưỡng 35 độ.